Tăng cường tuyên truyền đảm bảo vệ sinh an toàn sức khỏe, kịp thời ngăn chặn những dịch bệnh có khả năng bùng phát trên địa bàn huyện.
Dự kiến cuối năm 2017, tỷ lệ người dân trên địa bàn huyện có bảo hiểm y tế đạt hơn 82%.
Đối với lại cán bộ trạm y tế về chuyên môn thì ngành quản lý trực tiếp đó là trung tâm y tế huyện.
Nên hàng năm vẫn tổ chức tập huấn cho cán bộ của trạm y tế, kể cả từ trưởng đồng chí trạm trưởng đến các đồng chí cán bộ y tế viên.
Trạm. Còn xã thì chúng tôi thì thực hiện công tác chỉ đạo, thực hiện các cái nhiệm vụ chính trị.
Đặc biệt là các văn bản chỉ đạo của cấp trên về công tác phòng chống dịch bệnh.
Rồi chỉ đạo hàng năm về công tác chăm sóc sức khỏe ban đầu cho nhân dân.
Đảm bảo tốt, không để dịch bệnh xảy ra cho người trên địa bàn của xã.
Bên cạnh những kết quả đạt được, hiện nay sản xuất nông nghiệp của huyện Thanh Oai quy mô vẫn còn nhỏ.
Việc ứng dụng công nghệ cao trong sản xuất còn hạn chế.
Năng suất chất lượng sản phẩm, hiệu quả đầu tư chưa cao, chưa xứng tầm nông nghiệp thủ đô của cả nước.
Việc liên kết sản xuất, chế biến, tiêu thụ còn hạn chế.
Vệ sinh an toàn thực phẩm vẫn là nỗi lo của người dân.
Chính sách khuyến khích đầu tư phát triển sản xuất nông nghiệp chưa thu hút được các hộ.
Các doanh nghiệp đầu tư, nhất là lĩnh vực chế biến nông sản.
Giết mổ gia súc, gia cầm, đầu ra sản phẩm nông nghiệp còn thiếu tính bền vững.
Tuy đã hình thành một số chuỗi liên kết từ sản xuất đến tiêu thụ sản phẩm.
Nhưng số lượng còn ít, việc triển khai còn hạn chế và gặp nhiều khó khăn.
Dẫn đến đời sống và thu nhập của một bộ phận nông dân vùng xa trung tâm.
Thuần nông vùng đồng bào dân tộc còn thấp, thiếu ổn định.
Vẫn còn nhiều lao động thiếu việc làm, kinh tế còn khó khăn.
Chất lượng dịch vụ y tế, giáo dục ở một số địa phương cơ bản đáp ứng yêu cầu.
Để đạt được những mục tiêu đặt ra.
Lãnh đạo các địa phương cần tiếp tục tăng cường chỉ đạo công tác quản lý nhà nước.
Về các lĩnh vực ngành nông nghiệp từ thành phố đến cơ sở.
Nhằm nâng cao năng lực hệ thống sản xuất giống cây trồng, vật nuôi.
Thủy sản trên địa bàn thành phố đáp ứng yêu cầu sản xuất.
Đẩy mạnh công tác thông tin tuyên truyền, xúc tiến thương mại.
Liên doanh liên kết, xây dựng thương hiệu sản phẩm.
Tiếp tục tập trung, tăng cường và đa dạng hóa phương pháp tuyên truyền.
Nâng cao nhận thức cho cán bộ, đảng viên và toàn thể nhân dân.
Về mục đích, ý nghĩa, tầm quan trọng và trách nhiệm xây dựng nông thôn mới.
Trong giai đoạn mới, khi chất lượng các tiêu chí được nâng lên.
Đáp ứng đòi hỏi của thực tiễn.
Thưa quý vị và các bạn, để có thể hoàn thành mục tiêu về đích nông thôn mới.
Vào năm 2019, chính quyền huyện Thanh Oai cần có những biện pháp.
đa dạng hóa phương pháp tuyên truyền đảm bảo đảm bảo đảm bảo
Nâng cao nhận thức cho cán bộ và toàn thể nhân dân về tầm quan trọng.
Và trách nhiệm của việc xây dựng nông thôn mới.
Đến đây, chương trình Nông thôn đổi mới của truyền hình nhân dân xin được tạm dừng.
Mọi thông tin quý vị quan tâm xin gửi về địa chỉ.
Chương trình Nông thôn đổi mới, Phòng Kinh tế Truyền hình Nhân dân.
Số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội. Email nongthondoimoi.thnd@gmail.com.
Cảm ơn sự chú ý theo dõi của quý vị và các bạn.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.